Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, không khí mát từ phía Bắc dồn xuống kết hợp với vùng hội tụ gió.
Sẽ gây ra mưa rào và rông rải rác cho các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Cùng với đó, mưa rông lớn khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Vì vậy người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Về nền nhiệt độ trên khu vực vẫn khá mát mẻ, dao động ở ngưỡng là từ 22 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Mưa lớn cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân tại khu vực này cần lưu ý đề phòng.
Khu vực Trung Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai cũng duy trì trạng thái là nắng giáo cả ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trưa chiều giao động ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Từ ngày 13 trở đi, do ảnh hưởng của giải mây rông, khu vực này sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ sẽ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong thời kỳ này vì thế cũng sẽ giảm, chỉ phổ biến ở mức là 30 đến 33 độ.
Khu vực Đà Nẵng xuống đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Phổ biến là có mưa rào và dông vài nơi, tập trung về lúc chiều tối.
Còn ban ngày trời nắng, nhiệt độ tại khu vực này ít thay đổi.
Ở mức là 24 ba mươi 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông.
Về lúc chiều tối và đêm, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không gay gắt.
Với nhiệt độ ở mức là 20 đến 34 độ.
Tại Nam Bộ, nắng nóng chủ yếu chỉ còn xảy ra.
Tại khu vực miền Đông của Nam Bộ với nền nhiệt độ là 34 ba mươi bảy độ.
Phần Tây Nam Bộ chủ yếu ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Về chiều tối khu vực này cũng sẽ có mưa rông rải rác.
Người dân cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.